Sẽ trở nên đặc biệt hơn và tin rằng với món quà này, các em học sinh sẽ rất bất ngờ và thú vị khi quay trở lại học tập trong những ngày sắp tới. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã thay cho lời kết của chương trình Đường tới tương lai tuần này. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn.